các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Bàn có đông đồng bào dân tộc thiểu số sinh sống, vai trò của người có uy tín trong đồng bào có ý nghĩa đặc biệt quan trọng. Họ được xem là cầu nối để chính sách của Đảng, Nhà nước đến gần hơn với người dân và góp phần xây dựng thế trận lòng dân vững chắc tại những vùng đất.
Còn nhiều gian khó. Ông Trần Lê, ấp Phú Tức, xã Phú Mỹ, huyện Mỹ Túc, tỉnh Sóc Trăng, được bà con bầu là người có uy tín trong cộng đồng.
Nhận thức được trách nhiệm của mình với cộng đồng, ông thường xuyên vận động bà con trong thôn xóm làm việc theo chủ trương của Đảng và Nhà nước.
Hàng tháng, khi được nhận báo miễn phí dành cho người có uy tín, ông đều đọc để nắm bắt tình hình kinh tế xã hội, tìm hiểu thông tin và chia sẻ với bà con cùng xem.
Không chỉ có vậy.
Ý thức được việc muốn người dân tin tưởng và làm theo, bản thân mình cũng phải là người làm kinh tế giỏi.
Ông đã tìm hiểu để có phương pháp canh tác tốt nhất, nâng cao sản lượng lúa cho gia đình.
Thân ái, chan hòa với bà con lối xóm, lại làm ăn giỏi, gia đình ông đã trở thành một điển hình ở xã trong việc phát triển kinh tế gắn với ruộng đồng.
Cho tôi làm người có uy tín đại diện cho bà con trong ấp này.
Thì tôi là cũng cố gắng là vận động anh em làm theo luật pháp của nhà nước, làm tốt đẹp.
Thì tôi làm ruộng của được 30 công.
Được 30 công thì một năm thì nó làm hai vụ.
Một công mình tính ra là nó cũng một năm mình thu hoạch được lời 100 triệu.
Tranh thủ cùng bà con ra đồng.
Dẫn bà con cách trồng cây ngô, cấy cây lúa, áp dụng khoa học kỹ thuật để cây phát triển tốt.
Đó là công việc thường xuyên, được làm một cách tự nguyện của ông Giàng A Trềnh, người có uy tín ở thôn Tiên Tốc, xã Lâm Bình, tỉnh Tuyên Quang trong suốt nhiều năm qua.
Là thôn có 100% đồng bào dân tộc Mông, thôn Tiên Tốc có 49 hộ là đồng bào di cư từ vùng thủy điện Na Hàng về định cư.

là thôn có một trăm linh đồng bào dân tộc mông thôn tiên tốc có bốn mươi chín hộ là đồng bào di cư từ vùng thủy điện na hàng về địch cư
Chữ viết của dân tộc, các lễ hội, phong tục tập quán, nghi lễ tôn giáo, vận động Phật tử, bà con dân tộc làm ăn phát triển kinh tế.
Tin ông, mến ông, các Phật tử và người dân đều thực hiện các lời căn dặn để sống và làm việc theo hiến pháp và pháp luật.
Chịu khó làm ăn, phát triển kinh tế gia đình, đóng góp vào sự phát triển chung của địa phương.

Luôn chăn trở suy nghĩ và đúc rút từ thực tế của bản thân.
Muốn thoát khỏi đói nghèo thì phải chịu khó lao động.
Ông Quang đã tuyên truyền, vận động bà con trong thôn cách làm ăn, biết tự lực vươn lên, không ỷ lại vào nhà nước.
Bất cứ khi nào có thời gian là ông lại đến với bà con trong thôn để trò chuyện và kết hợp với đó là nắm bắt tình hình các hộ gia đình.
Tuyên truyền vận động đồng bào bỏ tục phát nương, làm rẫy, trồng ngô, trồng lúa, chăn nuôi để ổn định cuộc sống.
Đồng thời tuyên truyền với bà con chấp hành pháp luật của nhà nước, chủ trương đường lối của Đảng.
Vì vậy, trong những năm gần đây, thôn Ngòi Rịa dù có ba dân tộc là Dao, Mông và Kinh cùng sinh sống, nhưng thôn Ngòi Rịa không có tình trạng tảo hôn, không có tình trạng vi phạm pháp luật.
Muốn mong bà con ở thôn này làm ăn như là đủ no, đủ ấm.
Ông Quang đã ở đây rất lâu rồi, là người chăm chỉ chịu khó, lại quan tâm đến dân làng nên bà con bầu là người có uy tín.
Ông bảo chúng tôi cách làm ăn, chăn nuôi trâu, nuôi lợn. Rồi không được cho con cháu lấy vợ lấy chồng sớm, không nên đẻ nhiều, không thì lấy gì mà nuôi.
Bà con cũng hiểu nên cũng nghe theo.
Xã Ia Tul, huyện Chư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk có diện tích tự nhiên là 5.689 ha với dân số hơn 10.000 người. Trong đó dân tộc Ê Đê chiếm tới 98.
Giữa đại ngàn Tây Nguyên, nơi đây vẫn còn lưu giữ nhiều bản sắc văn hóa, phong tục tốt đẹp của đồng bào Ê Đê.
Tuy nhiên, những năm trước đây, với cơ sở hạ tầng còn kém phát triển.
Cùng phong tục canh tác lạc hậu, cuộc vận động xây dựng nông thôn mới gặp nhiều khó khăn.
Trong nếp sống của đồng bào Ê Đê, già làng là những người cao tuổi, hiểu biết truyền thống văn hóa Ê Đê, giỏi kể sử thi và được mọi người kính trọng.
Ở Iatun, già làng là ông Ia Quang Hơ Huynh, một nghệ nhân danh tiếng bậc nhất của Đại ngàn Tây Nguyên.
Thực hiện cuộc vận động xây dựng nông thôn mới, chính quyền xã Ea Tul nhận thức được tầm quan trọng.
Lớn của già làng Iawang Hơ Huynh trong cộng đồng người Ede ở đây.
Chính vì vậy, Ủy ban Nhân dân xã xác định muốn vận động được người dân, trước hết phải vận động được già làng.
Cái việc mà chúng tôi xây dựng nông thôn mới ở đây thì nói chung là liên tục họp các hệ thống chính trị ở thôn buôn.
Mà ở đây thì chúng tôi lấy vai trò của già làng cũng là quan trọng trong công tác để mà.
Tuyên truyền vận động xây dựng nông thôn mới đây.
Cho nên là chúng tôi cũng ngoài các cái văn bản để mà xuống các thôn buôn để thực hiện cái chương trình đó.
Thì chúng tôi cũng mời già làng họp để triển khai cái công việc đó nó có ý nghĩa như thế nào.
Cái tầm quan trọng của nó như thế nào trong vấn đề địa phương sau này.
Thì sau này nó bắt đầu già làng họ mới xuống thôn buôn, thậm chí là xuống từng nhà luôn con đường đó.
Để mà già làng họ thuyết phục bà con.
Từ những cuộc trao đổi thân tình với chính quyền xã Ia Tun, già làng Ia Quang Hơ Huynh đã nhận thức rõ tầm quan trọng.
Và tính thiết thực của công cuộc xây dựng nông thôn mới với cuộc sống của người dân trong buôn.
Từ đó ông đã linh hoạt lồng ghép những nội dung tuyên truyền, vận động trong những buổi sinh hoạt cộng đồng.
Những buổi kể khan của đồng bào Ê đê.
Bên cạnh đó, ông cũng đi đến từng nhà để tuyên truyền, hướng dẫn người dân thực hiện các nội dung xây dựng nông thôn mới.
Tôi cũng hay được già làng tuyên truyền rồi giải thích về việc làm nông thôn mới.
Tôi cũng thấy cũng được, tôi cũng thấy cũng được rồi, hợp lý, rồi tôi cũng làm theo.
Sống gần gũi với bà con trong buôn.
Ông Ia Quang cũng hiểu rõ gia cảnh của từng gia đình. Chính vì thế, ông biết có một số hộ gia đình khó khăn, không đủ khả năng đóng góp để làm đường, làm thủy lợi.
Với uy tín của mình, ông đã vận động những gia đình khá giả tự nguyện đóng góp nhiều hơn để bù cho những gia đình không có khả năng đóng góp.
Tập hợp họp, họp chung là thế là khác.
Sau đó là họp xong tuyên truyền cho dân biết, dân hiểu, dân đồng ý.
Rồi những người có trước phải nộp trước, những người có sau phải nộp sau.
Nhất là mình phân tích cho người nghèo không có thôi mình đừng có so bì.
Mình có mình nóp, họ là khó khăn làm ăn từng bữa ăn là đi làm thuê làm mướn.
Tuyên truyền cho người giàu có, người đồ ăn.
Mình nói là phân tích ra lâu dài cho họ biết, cho họ nghe.
Sau đó là họ đồng ý nộp.
Nếu mà mình bắt buộc người nghèo là không, lương tâm mình không cho phép.
Họ vừa đói vừa khóc.
Nếu mà buộc họ khóc luôn, khóc không bây giờ có tiền đâu.
Họ nghèo, mình thông cảm cho người giàu có.
Coi như có cho người đồ ăn, hiểu cho họ, họ không có đồ ăn.
Đại đa số đồng bào Ê đê ở xã Ea Tul.
Đều làm nông nghiệp.
Đặc thù mùa vụ khiến người dân ở đây không phải lúc nào cũng có sẵn tiền để đóng góp.
Hiểu được điều đó, ông Iawang Hơ Huynh luôn có kế hoạch vận động từ rất sớm.
Và lựa chọn thời điểm thích hợp để vận động người dân đóng góp.
Tùy hoàn cảnh mỗi gia đình.
Không phải là mình buộc cho họ, họ nộp đủ.
Trong mùa đói, mùa kẹt mình không nên.
Mình cho họ nộp dần dần dần.
Năm vừa rồi đó, 2016.
Trong tháng 11, cà phê được bán.
Vận động từ tháng 1 đến tháng.
Phải dứt điểm cho họ nộp đủ.
Đến tháng 11 họ nộp đủ.
Nhưng có hộ, một vài hộ họ không lên nộp.
Mình đi thôi từng nhà, đi thôi.
Vận động họ, họ biết vui vẻ.
Cho họ vui vẻ.
Cho nên làm đường xong.
Họ có đường bê tông.
Có đường nhựa.
Bây giờ dân phấn khởi lắm.
Đối với một thôn có nhiều đồng bào dân tộc Giao và Cao Lan sinh sống.
Việc đóng góp ấy ban đầu được xem là khá khó khăn.
Tuy nhiên, cùng với lãnh đạo thôn.
Ông Phạm Văn Thông, người có uy tín của đồng bào dân tộc Cao Lan.
Đã kiên trì tuyên truyền tới bà con.
Hiểu về chủ trương xây dựng nông thôn mới.
Từ đó bà con hiểu được.
Và đóng góp tiền của, công sức để xây dựng nhà văn hóa.
phân tích được cho tác hội của chúng tôi là
Nhân dân trong thôn.
Để hiểu được cái.
Hiểu được xây dựng nông thôn mới.
Đấy là cái quyền lợi của mình.
Mãi mãi về sau để cho con cháu của mình.
Tuy rằng bà con có khó khăn.
Nhưng sau khi bà con nghe ra những cái lời phân tích.
Của chính quyền cũng như là người uy tín bản thân tôi.
Thì bà con rất ủng hộ và thống nhất rất cao.
Để nâng cao hiệu quả tuyên truyền.
Trong những năm qua.
Những người uy tín vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Đã.
Tích cực tham gia và vận động nhân dân.
Các hoạt động của cộng đồng.
Và có nhiều đóng góp thiết thực cho sự phát triển kinh tế xã hội.
Với mỗi bản làng của dân tộc thiểu số.
Vai trò của già làng, trưởng bản.
Người có uy tín trong dòng họ.
Cộng đồng hết sức quan trọng.
Vai trò của họ được thể hiện.
Ở mọi mặt của đời sống.
Như tuyên truyền, vận động nhân dân.
Thực hiện và chấp hành pháp luật.
Xây dựng khối đại đoàn kết dân tộc.
Và giữ gìn an ninh trật tự xã hội.
Trong cộng đồng.
Trong lao động sản xuất, phát triển kinh tế.
Giữ gìn phong tục tập quán.
Phát huy bản sắc văn hóa dân tộc.
Và xây dựng đời sống văn hóa mới.
Ở khu dân cư.
Trong đối nhân xử thế.
Đối với mỗi thành viên và cả cộng đồng.
Tích cực vận động.
Và giúp đỡ nhiều hộ đồng bào.
Tự lực tự cường, vươn lên trong cuộc sống.
Phát triển kinh tế gia đình.
Trong thời gian qua, người có uy tín.
Trong đồng bào dân tộc thiểu số.
Của tỉnh Sóc Trăng.
Họ đã phát huy vai trò của mình.
Rất là tốt.
Nhất là trong cái việc tuyên truyền vận động đồng bào.
Chấp hành tốt chủ trương chính sách.
Của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Họ cũng là phát huy hết.
Cái vai trò của mình trong việc.
Làm nòng cốt trong cái khâu mà.
Tuyên truyền vận động đồng bào.
Tăng gia sản xuất.
Trong cái phát triển kinh tế gia đình.
Không những đi đầu.
Trong công tác vận động quần chúng nhân dân.
Người có uy tín còn tiên phong.
Trên lĩnh vực phát triển kinh tế.
Xóa đói giảm nghèo, xây dựng nông thôn mới.
Với tinh thần cần cù.
Sáng tạo và giàu kinh nghiệm.
Trong cuộc sống.
Mong muốn được cống hiến cho gia đình và xã hội.
Nhiều người có uy tín.
Là tấm gương sáng trong phát triển kinh tế.
Xóa đói giảm nghèo.
Động viên con cháu.
Vận động bản làng tích cực phát triển kinh tế.
Chuyển đổi cơ cấu cây trồng vật nuôi.
Áp dụng các tiến bộ khoa học kỹ thuật vào sản xuất.
Xóa bỏ những tập quán canh tác lạc hậu.
Tạo ra những mô hình điển hình.
Trong thực tiễn.
Góp phần thúc đẩy phong trào xóa đói giảm nghèo.
Ở địa phương.
Những năm qua, bằng sự uy tín.
Và sự am hiểu.
Về phong tục tập quán.
Cũng như là am hiểu thực tiễn ở địa phương.
Luôn là trung tâm đoàn kết.
Tập hợp quần chúng nhân dân.
Xây dựng khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Đồng thời, người có uy tín.
Cũng thực hiện tốt.
Cái vai trò là cầu nối quan trọng.
Thông tin hai chiều.
Giúp cấp ủy, chính quyền địa phương.
Cũng như Mặt trận Tổ quốc.
Và các tổ chức chính trị.
Nắm và phản ánh tình hình nhân dân.
Tại địa phương nơi cư trú.
Tiêu biểu trong phát triển kinh tế.
Năng nổ trong công tác xã hội.
Dành nhiều thời gian và công sức.
Lo cho công việc của cả cộng đồng.
Những người có uy tín.
Trong đồng bào dân tộc thiểu số.
Chính là những người được cộng đồng coi trọng.
Và suy tôn.
Mong muốn được cống hiến.
Vì sự phát triển của đồng bào, thôn bản.
Chính là động lực lớn nhất.
Để hàng ngày hàng giờ.
Những người có uy tín.
Cống hiến hết sức mình.
Góp phần đưa ánh sáng văn hóa của Đảng.
Đến với vùng sâu, vùng xa.
Vùng khó khăn trên khắp mọi miền đất nước.
Để góp phần cùng người dân.
Xây dựng cuộc sống mới.
Được ấm no, hạnh phúc hơn.
Tôi cũng rất là mong muốn.
Bản thân của tôi làm sao.
Coi như là còn sức khỏe.
Sẽ cùng bà con trong thôn.
Xây dựng thôn xóm bản làng của mình.
Làm sao mỗi ngày được phát triển.
Giản dị, mộc mạc, chân tình.
Và đầy trách nhiệm.
Những người có uy tín.
Ở các xã vùng sâu, vùng xa.
Biên giới, vùng đặc biệt khó khăn trong tỉnh.
Đã và đang là chiếc cầu nối vững chắc.
Giữa ý đảng lòng dân.
Xứng đáng là những cây đại thụ.
Tỏa bóng mát bình yên cho bà con.
Các dân tộc thiểu số.
Góp phần quan trọng.
Trong sự phát triển kinh.
trong kinh tế xã hội
Củng cố quốc phòng, an ninh địa phương.